Mưa giảm bớt nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ tăng nhẹ lên mức 30 ba mươi hai độ.
Trong khi đó thì ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời không mưa.
Có nắng sớm, nên nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng lên ngưỡng 32 ba mươi bốn độ.
Và dự báo trong 2 ngày cuối tuần ở miền Trung mưa sẽ giảm hẳn, trời nắng ráo.
Thời tiết thuận lợi cho người dân Trung Bộ khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam không còn hoạt động mạnh.
Những cơn mưa cũng có xu hướng giảm dần.
Trong ngày hôm nay, khoảng thời gian từ sáng cho đến 15 giờ chiều.
Cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng.
Dù cường độ nắng không quá mạnh nhưng nó cũng đưa được nhiệt độ của Tây Nguyên.
Tăng lên ngưỡng 28 ba mươi độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Sau 15 giờ chiều khi mà gió Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Mây đối lưu phát triển sẽ gây ra mưa rào và rông nhiều nơi trở lại.
Cục bộ vẫn có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Ngược ra phía Bắc lúc này trời khá là mát mẻ với nhiệt độ ngoài trời chỉ khoảng từ 25 đến 27 độ.
Trong ngày hôm nay, hầu khắp miền Bắc đều có chung tiết trời nắng giáo.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành đều có sự tương đồng.
Phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, nhiều vùng biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết xấu.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Mưa rào và rông ở mức giải rác, tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Trong khi ở phía nam trên khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vẫn có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, nên sóng biển vẫn cao trong khoảng từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.